Nhằm hưởng ứng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4, Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4.
Góp phần nâng cao văn hóa đọc cho giới trẻ, vừa qua tại phố sách 19 tháng 12 Hà Nội.
Đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội sách năm 2018 với chủ đề Xứ Đoài đón xuân.
Ngày hội sách xứ Đoài đón xuân là một chuỗi các hoạt động xuyên suốt mang tới cho các bạn trẻ thủ đô.
Những người yêu sách trải nghiệm không gian Tết Xuân với các gian hàng, các trò chơi dân gian truyền thống.
Trong những ngày đầu xuân năm mới.
Trong cái hoạt động 3 ngày liền, chúng tôi sẽ tổ chức các cái buổi tọa đàm giữa các vị khách mời đặc biệt.
Như là giáo sư Lê Văn Lan, nhà sử học Dương Trung Quốc và các nghệ sĩ để cùng đến chia sẻ với các bạn.
Về những cái giá trị văn hóa lịch sử của cha ông ta xưa và nay.
Thông qua đó thì các bạn sẽ thêm hiểu về lịch sử đất nước mình, về con người Việt Nam.
Và thông qua những cuốn sách mà các tác giả giới thiệu thì các bạn sẽ đến với sách nhiều hơn.
Ngày hội sách đưa độc giả xích gần nhau hơn trong niềm đam mê với sách.
Cùng nhau hoài niệm về một vùng quê xứ Đoài với non nước hữu tình, tình quê chân chất.
Cùng một tình yêu quê hương đất nước giạt rào của người dân thôn quê được phản ánh trong tiểu thuyết.
Xứ Đoài Mây Trắng của tác giả Nguyễn Sơn Đỗng.
Mặc dù đã mất, nhưng các thế hệ con cháu của tác giả Nguyễn Sơn Đỗng đã giúp ông hoàn thành tâm nguyện.
Để đưa cuốn tiểu thuyết này đến với độc giả.
Tác giả Nguyễn Sơn Đỗng là ông ngoại của mình, cố văn sĩ Nguyễn Sơn Đỗng.
Ông đã viết về cuốn sách Xứ Đoài Mây Trắng. Xứ Đoài hiện nay là phía tây của Hà Nội.
Quyển sách này được viết với bối cảnh ở Tràng Sơn, xã Tràng Sơn, huyện Thạch Thất.
Thông qua chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi muốn phổ cập quyển sách này đến với công chúng.
Phát huy giá trị di sản văn hóa vật thể, phi vật thể của quê hương xứ Đoài. Thôi thúc đối với.
Trả nghĩa với cái mảnh đất đã sinh ra ông, với những con người đã từng đồng hành với ông trong cuộc sống đầy thử thách.
Mà cái thời kỳ lịch sử ông nêu lên ở trong cái cuốn sách là đúng là một cái thử thách rất lớn của dân tộc chúng ta.
Trong đó có xứ Đoài của ông.
Trong khuôn khổ chương trình đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề Tuổi trẻ xưa và nay.
Với sự tham gia của các diễn giả, nhà sử học Lê Văn Lan và người đẹp truyền thông Phùng Bảo Ngọc Vân.
Nhằm nâng cao nhận thức về văn hóa đọc cho giới trẻ.

Xuân tiếp tục diễn ra từ nay đến hết ngày 5 tháng 3 năm 2015.